Cũng theo thống kê thì cho đến ngày 1 tháng 5, Việt Nam đã tiếp nhận hơn 241 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Cả nước đã tiêm gần 215 triệu liều vaccine phòng COVID-19 các loại.
Tỷ lệ bao phủ mũi 1 và mũi 2 vaccine phòng COVID-19 của người trên 18 tuổi tại nước ta hiện nay là 100%, mũi 3 là 57.
Tỷ lệ bao phủ mũi 1 và mũi 2 của trẻ từ 12 đến 17 tuổi lần lượt là 100% và 96,4%.
Về tiêm phòng vaccine covid mười chín cho trẻ từ 5 đến dưới mười hai tuổi cho đến chiều ngày 1 tháng 5.
Tỉnh thành phố đã triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ hơn 1,52 triệu liều mũi một.
Về việc tiêm mũi 4, Hội đồng tư vấn sử dụng vaccine Bộ Y tế đã thống nhất đối tượng tiêm là người từ 50 tuổi trở lên.
Người từ 18 tuổi trở lên có suy giảm miễn dịch từ thể vừa đến thể nặng.
Người từ 18 tuổi trở lên thuộc nhóm nguy cơ cao phơi nhiễm với COVID-19, cán bộ y tế, cán bộ tuyến đầu.
Công nhân các khu công nghiệp, khoảng cách ít nhất là 4 tháng sau mũi ba.
Người đã mắc covid mười chín sau tiêm mũi 3, hoãn 3 tháng sau khi mắc covid mười chín.